Thưa quý vị, vừa qua một số địa phương đã áp dụng biện pháp phun hóa chất diệt khuẩn tại các nơi công cộng để phòng chống dịch.
Tại một số địa điểm, cơ quan tổ chức lắp đặt buồng khử khuẩn để phun hóa chất diệt khuẩn vào người đứng trong buồng.
Một số đơn vị sử dụng máy phun hóa chất diệt khuẩn phun vào người cách ly nhập cảnh.
Tuy nhiên, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các địa phương về việc vệ sinh khử khuẩn phòng chống dịch COVID-19.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, những nơi như là đường phố, vỉa hè không phải là nơi chứa virus SARS-CoV-2.
Việc phun hóa chất diệt khuẩn ở ngoài trời không được WHO, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ, CDC Hoa Kỳ, khuyến cáo.
Do việc làm này kém hiệu quả, có thể ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người phun và người xung quanh khu vực phun.
Việc sử dụng số lượng hóa chất diệt khuẩn để phun diệt khuẩn ngoài trời còn có thể gây hại đến môi trường.
Và làm lãng phí nguồn hóa chất dự trữ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Mặt khác, WHO và CDC Hoa Kỳ cũng khuyến cáo không phun hóa chất diệt khuẩn vào người trong bất cứ tình huống nào.
Do phương pháp này không làm giảm nguy cơ lây nhiễm mà có thể gây hại cho sức khỏe của con người.
Vì thế, để đảm bảo công tác vệ sinh khử khuẩn phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, an toàn và tiết kiệm.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh thành chỉ đạo không thực hiện việc phun hóa chất, chế phẩm diệt khuẩn.
Để diệt virus SARS-CoV-2 tại những khu vực ngoài trời cũng như vào người trong bất cứ tình huống nào.